Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk thông báo Kiev và Moscow đã nhất trí mở 9 hành lang nhân đạo.
Để sơ tán dân thường ở các khu vực miền đông đang bị bao vây của Ukraine vào ngày 11 tháng.
Trong đó gồm 5 khu vực ở Lugansk.
Theo ông Vereshchuk, trong số các hành lang nhân đạo, theo kế hoạch có một hành lang dành cho những người di tản.
Bằng phương tiện giao thông cá nhân từ thành phố Mariupol.
Trong khi đó, chính phủ Italia đã dành 610 triệu euro để hỗ trợ những người Ukraine đến nước này.
Và cung cấp hỗ trợ tài chính cho chính phủ Ukraine.
Theo Thủ tướng Mario Draghi, Italia đã dành khoảng 500 triệu euro để hỗ trợ những người Ukraine đến nước này.
Và 110 triệu euro hỗ trợ tài chính cho chính phủ Ukraine.
Chính phủ Italia cũng viện trợ thêm cho những người Ukraine và các nước láng giềng.
Thông qua Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế và các tổ chức khác.